Ngày 19 tháng 3 tại bản Đông Phong, xã Thèn Xin, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Cơ quan chức năng huyện Tam Đường phối hợp với Chi cục Thú y tỉnh Lai Châu.
Tổ chức tiêu hủy 117 con lợn được xác định là nhiễm dịch tả lợn châu Phi.
Hiện trên địa bàn huyện Tam Đường có tổng đàn lợn khoảng 40 con.
Ngay sau khi nhận được kết quả về xét nghiệm bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Tri cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Lai Châu đã tiến hành tiêu hủy toàn bộ số lợn.
Gần 120 con tại ổ dịch ở xã Thèn Sinh, đồng thời tiếp tục tuyên truyền cho bà con.
Về các biện pháp chăn nuôi an toàn sinh học, thường xuyên tiến hành vệ sinh.
Tiêu độc khử trùng khu vực chăn nuôi, hạn chế tối đa đi đến khu vực vùng dịch.
Tiêm phòng đầy đủ các loại vaccine.
Giải pháp quan trọng then chốt nhất trong cái vấn đề xử lý ổ dịch phát sinh là công tác tiêu độc khử trùng.
Trước tiên là tại cái điểm hộ phát sinh ổ dịch thì sẽ phải phun tiêu độc khử trùng 2 lần trên ngày.
Liên tiếp trong 4 ngày.
Sau đó thì là cứ một lần trên ngày phun liên tục trong vòng một tháng đối với hộ gia đình đang có dịch.
Và thậm chí là các cái đồ đạc vận dụng trong gia đình thì cũng phải phun tiêu độc khử trùng.
Kể cả trong và xung quanh và kể cả là quần áo của các thành viên của gia đình chăn nuôi lợn.
Thì cũng sẽ phải được đun sôi, chúng tôi sẽ hướng dẫn là đun sôi hoặc là ngâm trong thuốc sát trùng nhẹ.
Trước tình trạng dịch có thể lây lan ra các vùng khác cùng với việc tiêu hủy số lợn bị nhiễm bệnh.
Ngay trong chiều qua, các cơ quan chức năng của huyện.
Tam Đường đã chỉ đạo khoanh vùng dịch, thành lập các chốt chặn tại các tuyến đường ra vào xã.
Để kiểm soát phương tiện ra vào, tổ chức phun tiêu độc khử trùng nhằm khống chế vùng dịch.